các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Nhận tiền. Sau đợt dịch Covid-19 này, người ta bắt đầu đi làm lại để trả nợ nần, kiếm sống mưu sinh cũng khó khăn lắm, vật giá thì tăng mà lương thì cũng vậy, thường lắm mấy người lao động lúc này chật vật mưu.